Covid-19. Cụ thể, trẻ trên 3 tháng tuổi được điều trị tại nhà, nếu không đủ điều kiện điều trị tại nhà, bé được chuyển đến cơ sở thu dung quận huyện.
Bệnh nhi COVID-19 có bệnh nền không ổn định hoặc thể trạng béo phì từ 3 tháng tuổi trở lên sẽ điều trị tại các bệnh viện đa khoa có giường bệnh điều trị nhi khoa.
Trẻ mắc COVID-19 mức độ trung bình được điều trị tại tầng 2, các bệnh viện đa khoa có khoa nhi. Ngoài ra, bé có thể chuyển điều trị tới các bệnh viện trung ương, bộ, ngành.
Tầng 3 tiếp nhận bệnh nhi diễn tiến nặng.
Bao gồm 5 bệnh viện Hà Nội là Thanh Nhàn, Hà Đông, Đức Giang, Sanpon, Sơn Tây và các bệnh viện trung ương, bộ, ngành.
Bác sĩ Lê Văn Thiệu, Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương cơ sở Đông Anh Hà Nội và cũng là người trực tiếp tham gia nhóm bác sĩ quân y hỗ trợ online chăm sóc điều trị tại nhà nhấn mạnh.
Cha mẹ tuyệt đối không dùng thuốc kháng virus cho trẻ bởi hai lý do.
Cụ thể, trẻ nhỏ mắc Covid-19 tỷ lệ rất nhẹ, ít có trường hợp diễn biến nặng.
Nhiều trẻ tự khỏi nên không dùng thuốc kháng virus.
Bên cạnh vấn đề tự khỏi, nếu dùng thuốc kháng virus có nguy cơ diễn biến nặng, đối mặt với nguy cơ biến chứng.
Như liên quan đến phụ nữ có thai và cho con bú, không dùng được bởi sẽ liên quan đến các vấn đề về đột biến gen.
Hiện chưa có nghiên cứu gì về tác hại của thuốc kháng virus cho trẻ nhỏ nên không dùng cho trẻ, bác sĩ Thiệu nhấn mạnh.
Cùng quan điểm trên, bác sĩ Nhi khoa Mạnh Cường, tình nguyện viên điều trị mẹ và bé F0 tại nhà cảnh.
Báo cha mẹ không dùng thuốc kháng virus cho trẻ em.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế, trẻ em không có chỉ định dùng thuốc kháng virus SARS-CoV-2, trừ duy nhất một loại là Remdesivir.
Đây là thuốc đường tĩnh mạch, phụ huynh không thể mua vì có nguy cơ tai biến nặng.
Và nghiên cứu cho rằng Remdesivir có tác dụng với trẻ mức độ nặng và nguy kịch.
Các trường hợp này đều nhập viện và phải sử dụng dưới sự giám sát của các chuyên gia nhi khoa.
Bác sĩ Cường cho biết, trẻ em không nên dùng thuốc kháng virus vì lợi ích.
Của thuốc kháng virus không rõ ràng và chưa có bằng chứng thuốc này giúp trẻ mau khỏi bệnh và hiệu quả.
Tác hại của thuốc kháng virus đối với trẻ em còn tiềm ẩn nhiều nguy hiểm như phản vệ hoặc nặng hơn.
Là sốc phản vệ do quá mẫn cảm với thuốc, buồn nôn, tiêu chảy, tổn thương gan, tăng men gan.
Phải đánh giá chức năng thận trước khi dùng, mức lọc cầu thận trên 30 ml một pH.
Nếu thận không tốt có thể gây tổn thương thận, phát ban ngoài da.
Bác sĩ khuyến cáo phụ huynh không nên tốn tiền tìm mua.
Các loại thuốc kháng virus cho con, thay vào đó hãy chăm sóc trẻ một cách khoa học.
Theo hướng dẫn của bác sĩ nhi khoa.